Nhiều năm nay, tình trạng sạt lở bờ biển tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Luôn ở mức báo động, gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Nhiều dự án kè đã được chính quyền các cấp triển khai nhưng đến nay vẫn không đem lại hiệu quả.
Hàng năm bờ biển xã đảo Tam Hải liên tục bị sóng nuốt chửng sau mỗi đợt triều dâng.
Hay có diễn biến bất thường của thời tiết.
Thưa quý vị và các bạn, ngay phía sau lưng tôi là căn nhà của một hộ dân.
Ở xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa bị sóng đánh tan trong.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 và số 6 vừa qua.
Và phía trong đó là hàng trăm hồ tôm của những hộ dân ở đây có nguy cơ bị sóng biển nuốt chửng.
Trong những năm gần đây, khu vực bờ biển Cửa Lở ở thôn Bình Trung, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Thường xuyên bị sạt lở.
Trung bình mỗi năm đoạn bờ biển dài gần 3 km này bị nước biển ăn sâu từ 20 đến 30 mét.
Cuốn trôi hàng chục nhà cửa và hồ tôm của người dân.
Hiện nay điểm sạt lở gần khu dân cư nhất chỉ khoảng 300 mét, khiến cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng. Đối với Cửa Lở thì kè Cửa Lở đối với nay thì huyện cũng đã có cái dự án, tỉnh cũng có chỉ đạo, nhưng đến nay thì 2 năm nay thì dự án vẫn chưa thực hiện được. Thì đối với địa phương cũng mong rằng là đề nghị kiến nghị với lại các cấp lãnh đạo từ huyện đến tỉnh và đến trung ương có quan tâm nhiều hơn nữa, sớm kè cái kè Cửa Lở để không ảnh hưởng đến cái đời sống của nhân.
Theo quy định, tỉnh Quảng Nam sẽ phát triển cảng Tam Hiệp thành cảng loại 1.
Theo đó sẽ tiến hành mở luồng mới ngang qua khu vực cửa lở cho tàu 50.000 tấn ra vào.
Do vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao cho các cơ quan liên quan tiến hành khảo sát.
Để có giải pháp đồng bộ trong việc xây dựng hệ thống kè bảo vệ bờ biển tại xã Tam Hải. Trong thời gian vừa qua chúng tôi khắc phục cái bờ phía Nam, đã tiến hành xây để bảo vệ một cái đoạn sạt lở ở bờ phía Nam và hiện nay đang tiếp tục giai đoạn 2 cái kè bờ phía Nam. Mặt khác thì chính phủ cũng đã bố trí kinh phí để tiếp tục xử lý một phần nữa cái sạt lở bờ biển của Tam Hải.
Tôi sẽ giao nhiệm vụ cho các ngành và địa phương khảo sát để xác định những vị trí xung yếu nào đó có thể triển khai xây dựng gấp thì có thể thực hiện ngay từ năm 2020. Theo quan sát, hiện bờ kè gần 600 mét ở phía nam của xã đảo Tam Hải đã được xây dựng và đưa vào sử dụng.
Còn bờ biển phía Bắc đang đối diện với tình trạng sóng biển xâm thực rất mạnh.
Do đó, tỉnh Quảng Nam cần.
Sớm có giải pháp căn cơ đồng bộ để ngăn chặn tình trạng sóng xâm thực.
Góp phần ổn định cuộc sống và sản xuất của người dân ở địa phương.